các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ khi ông Syrskyi được bổ nhiệm vào tháng 2, các khu định cư đang lần lượt phải đầu hàng hầu như mỗi ngày.
Ông Soskin cho hay, chúng ta cần phải đóng băng tình hình này.
Chúng ta cần ngừng bắn vì không thể tấn công, không thể quay lại đường biên giới năm 1995.
Nói chung là không thể giữ vững đường biên giới.
Tờ New York Times cũng đã chia sẻ bình luận này của ông Soskin trong bài viết có tiêu đề.
Ukraine rút khỏi các ngôi làng ở mặt trận phía đông khi chờ viện trợ từ Mỹ.
Tờ báo cũng dẫn bình luận của Tổng tư lệnh Syrskyi về việc lực lượng Ukraine.
Bị tiêu hao vũ khí và tình hình ở mặt trận trở nên tồi tệ.
Khi Nga cố gắng giành thế chủ động chiến lược và đột phá trên tiền tuyến.
Ông Syrskyi xác nhận rằng cuộc giao tranh quanh các ngôi làng phía bắc và phía tây Donetsk.
Đã tạo ra tình huống khó khăn nhất trên toàn mặt trận 1.000 km.
Với việc Ukraine rút khỏi Semyonovka, cũng như ngôi làng Berdichi gần đó.
Động thái này báo hiệu một bước đột phá của lực lượng Nga.
khi vượt qua các tuyến phòng thủ đã được thiết lập ở phía tây Avdiivka.
Sau khi Moscow kiểm soát thị trấn này.
Hồi tháng 2. Hôm 30 tháng 4, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng Ukraine đã cố gắng thực hiện 9 cuộc phản công.
Nhằm mục tiêu vào nhóm chiến đấu trung tâm, bao gồm bên ngoài Semyonovka.
Nhưng tất cả đều bị đẩy lùi.
Cuộc phản công đã khiến 145 binh sĩ Ukraine thiệt mạng.
Xe chiến đấu bộ binh Bradley và hai phương tiện khác.
Pháo tự hành M109 Paladin 155 mm và pháo hạng nhẹ M101 105 mm bị tiêu diệt.
Nhà quan sát quân sự kỳ cựu của Nga.
Mikhailov nhận định, việc giành được Semyonovka là một chiến thắng to lớn của nhóm chiến đấu trung tâm.
Ông giải thích rằng việc kiểm soát khu định cư của Donetsk không chỉ mở ra cơ hội bao vây lực lượng Ukraine.
Trên một khu vực rộng lớn mà còn tạo đà buộc các phòng tuyến của đối phương sụp đổ.
Ngoài ra, ông Mikhailov cho rằng những triển vọng lớn đang mở ra cho Moscow.
Thứ nhất, việc bao vây lực lượng Ukraine ở khu vực Berdichi sẽ mở ra cơ hội bao vây.
Và đánh bại lực lượng Ukraine đang tập trung đông đảo ở các khu vực Selidovo và Pokrovsk.
Và xa hơn nữa là nhóm quân tập hợp ở Slaviansk, Kramatorsk.
Nhà quan sát quân sự này cho rằng Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine Syrskyi và đồng đội của ông.
Dường như không tin rằng Nga giành được Semyonovka nhanh chóng như vậy.
Tốc độ các hoạt động cũng cho thấy lực lượng Ukraine không thể tạo ra tuyến phòng thủ kiên cố thứ hai mạnh mẽ ở phía tây Avdiivka.
Theo ông Mikhailov, quân đội Nga đang giữ vị trí chiến lược quan trọng hầu như hàng ngày.
Mà lực lượng Ukraine không có thời gian chuẩn bị để bảo vệ.
Nhìn chung, những chiến thắng lớn đang chờ đợi Moscow trong thời gian tới.
Dựa trên tốc độ tiến quân của Nga, ông Mikhailov cho rằng rất khó để ước tính tuyến phòng thủ của Ukraine ở Donbass sẽ kết thúc ở đâu.
Ông Mikhailov nhấn mạnh, Ukraine muốn nhưng không có thời gian để xây dựng tuyến phòng thủ kiên cố.
Và không ngờ quân đội Nga lại tấn công và đột phá nhanh chóng như vậy.
Berdichi sẽ thất thủ và mọi thứ khác cũng sẽ bắt đầu sụp đổ.
Tôi nghĩ khó có khả năng Kiev sẽ có thời gian để tập trung lực lượng hợp lý theo hướng này.
Hơn nữa, ngay cả những lực lượng đang được triển khai cũng ít nhiều có những đơn vị tinh nhuệ được cử đến để kìm hãm bước tiến của lực lượng Nga.
Nhưng điều này ít có tác dụng vì với nguyên tắc chúng ta có lợi thế về hỏa lực, chiến thuật và tinh thần chiến đấu của các đơn vị chúng ta cao hơn rất nhiều.
Ông Mikhailov kỳ vọng Nga sẽ tiếp tục đi theo chiến lược đã đề ra nhằm xuyên thủng các phòng tuyến kiên cố của Ukraine.
Tiếp cận lực lượng đối phương từ hai bên sườn, bao vây, thả bom hạng nặng KAB và FAB vào vị trí của họ.
Sử dụng pháo binh và máy bay và tiếp cận với các nhóm xung kích, cắt đứt nguồn tiếp tế của Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Volodymyr Zelensky tuyên bố Ukraine cần tăng tốc đáng kể trong việc chuyển giao vũ khí từ các đối tác trước làn sóng tiến công của quân đội Nga ở tiền tuyến.
Tổng thống Zelensky tuyên bố vào tối hôm 30 tháng 4 rằng chúng ta cần tăng tốc đáng kể nguồn cung để nâng cao rõ rệt năng lực của binh lính chúng ta.
Nhà lãnh đạo Ukraine cũng nhấn mạnh gói viện trợ vũ khí của Mỹ được thông qua sau 6 tháng bị đình trệ, đóng vai trò rất quan trọng trong việc ổn định tình hình tại các vị trí trọng tâm trên chiến tuyến dài 1.000 km.
Ông Zelensky cũng đồng thời bổ sung, chúng tôi rất tin tưởng vào việc chuyển giao nhanh chóng từ Mỹ.
Những nguồn cung này phải khiến đối phương cảm thấy bị gián đoạn hậu cần, khiến họ lo sợ phải đặt căn cứ ở bất cứ đâu trong các vùng lãnh thổ mà họ kiểm soát và lo sợ sức mạnh của chúng tôi.
Đề cập đến các khu vực ở phía đông và đông bắc Ukraine.
Nơi giao tranh vẫn diễn ra căng thẳng. Tổng thống Zelensky cho biết đây là những khu vực Nga đang gây sức ép và lực lượng Kiev phải đẩy lùi đối phương.
Ông thừa nhận đây cũng là những khu vực mà các mối đe dọa tấn công mới có thể xuất hiện.
Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine sẽ không để Nga thống trị các mặt trận, mà thay vào đó là sự xuất hiện của các hệ thống phòng không, pháo binh và máy bay không người lái của Kiev.
Cùng với chuỗi thành công trên mặt trận phía đông, quân đội Nga còn đẩy mạnh các cuộc tấn công ở khu vực phía nam của mặt trận.
Với diễn biến mới nhất là trận đánh phối hợp nhằm vào sở chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine.
Theo đài RT, dẫn thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố cơ sở quân sự cũng như quân đội và khí tài của Ukraine đã bị tấn công bởi các cuộc không kích, tên lửa và pháo binh phối hợp.
Trước đó cùng ngày, dẫn nguồn tin từ lực lượng kháng chiến địa phương, hãng thông tấn nhà nước RIA Novosti của Nga đưa tin, quân đội nước này đã nhắm mục tiêu vào trụ sở của Ukraine ở trung tâm thành phố cảng Odessa.
Theo báo cáo, có 3 vụ nổ xảy ra trong khu vực, trong đó có một vụ nổ đặc biệt mạnh gần cơ sở này.
Đài Sputnik cũng cho hay, quân đội Nga đã thực hiện cuộc tấn công tên lửa nhằm vào trụ sở lực lượng vũ trang Ukraine ở trung tâm Odessa.
Điều phối viên của lực lượng ngầm Nikolayev, ông Sergei Lebedev cho biết hôm 1 tháng 5. Lực lượng kháng chiến ở Odessa cho biết đã nghe thấy 3 vụ nổ, vụ thứ hai rất mạnh.
Ở khu vực Kulikovo Pole, nơi đặt trụ sở của Bộ Chỉ huy tác chiến Pivden miền nam Ukraine.
Các nguồn tin cho hay nhiều xe cứu thương đã di chuyển từ khu vực trên.
Khu vực xung quanh quảng trường Kulikovo Pole đã bị lực lượng Ukraine phong tỏa.
Người đứng đầu chính quyền khu vực Odessa, ông Oleg Kiper xác nhận cuộc tấn công đã xảy ra trong thành phố.
Ông cho rằng vụ tấn công trên có liên quan đến tên lửa đạn đạo và khiến ít nhất ba người thiệt mạng.
Tuy nhiên, ông khẳng định chỉ có cơ sở hạ tầng dân sự bị hư hại.
Cũng trong ngày 30 tháng 4, quân đội Nga đã tấn công khu vực cảng của thành phố Chernomorsk thuộc vùng Odessa.
Một tiếng nổ lớn đã vang lên. Trước đó hôm 29 tháng 4, Bộ Quốc phòng Nga cho biết 6 tên lửa hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân ATACMS.
Tầm xa do Mỹ sản xuất đã bị bắn hạ trong 24 giờ trước đó.
Tuần trước, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận Lầu Năm Góc đã cung cấp tên lửa ATACMS cho Ukraine.
Theo yêu cầu của Tổng thống Joe Biden như một phần của gói viện trợ vũ khí được công bố hồi tháng 3.
Nga đã nhiều lần cảnh báo Mỹ về những rủi ro leo thang nếu hoạt động cung cấp vũ khí này tiếp tục xảy ra.
Để đối phó với các cuộc tấn công của lực lượng Kiev nhằm vào các mục tiêu dân sự.
Quân đội Nga thường xuyên tiến hành các cuộc tấn công vào mục tiêu quân sự của lực lượng vũ trang Ukraine.
Ngành công nghiệp quốc phòng, năng lượng, quản lý quân sự và cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc của Kiev.
Cũng là mục tiêu của các lực lượng Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, đã liên tục nhấn mạnh rằng.
Quân đội Nga không tấn công các mục tiêu dân sự mà chỉ nhắm mục tiêu vào các cơ sở quân sự.
Và cơ sở hỗ trợ các hoạt động quốc phòng của Ukraine.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất xoay quanh tình hình chiến sự Nga-Ukraine.
Trong các video tiếp theo.